Chào mừng Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 20, nhiệm kỳ.
Sáng nay, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ thông xe kỹ thuật và gắn biển công trình đối với cầu Cổ Lũy.
Công trình có tổng mức đầu tư khoảng 2.250 tỷ đồng, riêng chiều dài cầu hơn 1,8 km với 37 nhịp và 6 nhịp giữa.
Được thiết kế chịu lực bởi 5 trụ dây văng, công trình khởi công từ năm 2018 và hoàn thành sau 2 năm thi công.
Cầu Cổ Lũy là cầu lớn nhất bắc qua cửa biển Quảng Ngãi. Cây cầu là trục giao thông quan trọng nối trung tâm thành phố Quảng Ngãi.
Với các xã vùng biển và nằm trên tuyến đường kinh tế Dung Quất Sa Huỳnh đang hình thành.
Công trình sẽ là cơ sở hạ tầng quan trọng giúp tỉnh Quảng Ngãi phát triển kinh tế xã hội.